Văn hóa đặc sắc của địa phương. Thưa quý vị và các bạn, một trong những đề tài báo chí nhắc tới nhiều trong những ngày qua đó là việc gian lận thi cử ở Hòa Bình. Vấn đề này sở dĩ được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm là bởi nó liên quan đến hàng triệu gia đình có con em cũng đang trong độ tuổi cắp sách đến trường.
Vâng, nhìn nhận về vấn đề này như thế nào và cần phải làm gì để trả lại sự công bằng cho thi cử?
Lấy lại niềm tin cho các bậc phụ huynh cũng như là chính các em học sinh chính là một nội dung trong cuộc bàn luận của chúng tôi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn trong Cùng Dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin mà công luận cũng như là dư luận đặc biệt quan tâm trong những ngày qua.
Là việc công bố về sai phạm trong gian lận thi cử ở Hòa Bình.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ bàn luận về chủ đề này với khách mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Xin kính chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Xin cảm ơn ông đã đến với chúng tôi trong chương trình này.
Và kính thưa ông, là một người hoạt động trong lĩnh vực giáo dục thì hẳn ông không thể không quan tâm tới một cái sự việc rất là đau lòng.
Đó là gian lận thi cử ở Hòa Bình.
Có những thí sinh thì đã được nâng tới 26,45 điểm.
Báo chí cũng đã nhắc là những người giúp sức cho việc nâng điểm cũng đã nhận tới hơn nửa tỷ đồng.
Đây là một sự việc rất là đau lòng trong ngành giáo dục.
Ông nhìn nhận sao về vấn đề này?
Những vấn đề liên quan giáo dục luôn được dư luận xã hội quan tâm.
Bởi vì chúng ta có hàng triệu gia đình có con em đi học.
Và cái việc học tập luôn luôn mối quan tâm lớn, không chỉ quốc gia mà của mỗi gia đình.
Vậy những hiện tượng tiêu cực trong giáo dục rất nhạy cảm và có sức lan tỏa rất lớn.
Và đấy cũng chính là sức nóng của báo chí.
Cái hiện tượng tiêu cực ở trong thi cử trong 2 năm vừa rồi, những năm vừa rồi.
Và đặc biệt những cái vụ mà chúng ta cơ quan điều tra đã phát hiện, điều tra và đang tiếp tục công bố kết quả điều tra trong thời gian vừa rồi.
Một lần nữa cho chúng ta thấy một vấn đề nghiêm trọng trong cái tình trạng gian lận trong thi cử.
Và những cái tiêu cực nó có chiều sâu và lâu dài ở trong lĩnh vực giáo dục.
Và đấy cũng chính là cái điều mà chúng ta đang nỗ lực để làm thế nào.
Đó ngăn chặn để trả lại cái sự công bằng, sự trong sáng trong lĩnh vực giáo dục.
Đặc biệt là đối với cái việc kết quả thi cử để vào đại học, kết quả thi cử của các lớp cuối cấp.
Vâng, kính thưa ông.
Và hệ quả thì có thể là sẽ hủy kết quả thi của 56 em mà có liên quan đến việc là nâng khống cái điểm này lên.
Và có thể là sẽ có nhiều sinh viên sẽ bị đuổi học trong tương lai.
Đây cũng là một cái điều rất là buồn.
Nhưng chúng ta cũng cần phải có những cái biện pháp đủ mạnh mà như Phó giáo sư vừa nói.
Để trả lại cái sự công bằng cho tất cả các em học sinh phải không?
Vâng, vấn đề giáo dục luôn luôn là đòi hỏi một sự công bằng.
Đây chính là mục tiêu của giáo dục nữa.
Cũng là nền tảng của giáo dục.
Cho nên là những cái hiện tượng tiêu cực trong thi cử mà bị phát hiện.
Thì nếu cái người này được lợi thì người kia không được lợi.
Bởi vì đây là cái kết quả để xét một cái tương lai lớn cho các em vào một bước cánh cửa mới.
Bước vào một cái chân trời mới, tri thức mới để các em sau này lập thân lập nghiệp.
Cho nên là khi mà cái kết quả điều tra mà nó có.
Thì những cái đối tượng là các em mà có cái tác động tiêu cực để được kết quả cao hơn.
Nó không đúng với thực lực của mình.
Thì phải có chế tài xử lý.
Bằng cách là phải trả về đúng cái vị trí của các em.
Và ngược lại, những em mà có lẽ ra họ phải được hưởng cái kết quả mà họ bị loại ra.
Thì cũng các cơ quan chức năng cũng cần phải nghiên cứu.
Và đồng thời cũng phải có cái chính sách trả lại công bằng cho các em.
Không chỉ những cái em này.
Mà nó còn tạo ra một cái sự công bằng lớn hơn trong giáo dục.
Và đấy cũng là nền tảng để sau này ngăn chặn hiện tượng tiêu cực ở trong giáo dục.
Đây là một đòi hỏi chính đáng.
Không chỉ những người trong cuộc là các em, gia đình các em.
Mà cái đòi hỏi chính đáng của dư luận xã hội.
Thông qua vụ việc này thì chúng ta cũng thấy rằng đây cũng chính là cái lời khẳng định.
Về cái việc là thi cử của chúng ta nó vẫn còn có những cái kẽ hở.
Chúng ta cũng phải công bằng.
Phải thấy rằng là trong những năm qua.
Ngành giáo dục có rất nhiều nỗ lực trong vấn đề mà.
Cải cách trong lĩnh vực thi cử cũng như là đổi mới giáo dục một cách toàn diện.
Và những thành tựu của giáo dục cũng rất lớn.
Và một trong nỗ lực lớn mà chúng ta ghi nhận là.
Đang có từng bước để giảm bớt áp lực cho gia đình, cho phụ huynh, cho các em.
Thời gian, công sức, tinh thần.
Cũng như là để đảm bảo tính công bằng trong giáo dục.
Tuy nhiên chúng ta cũng thấy rằng là.
Dù làm thế nào chăng nữa, có tiến bộ chăng nữa.
Nhưng mà rõ ràng là cái hiện tượng tiêu cực như ở Hà Giang.
Ở Sơn La.
Ở Hòa Bình.
Và một số nơi khác trong thời gian qua.
Nó đã cho thấy rằng cái kẽ hở.
Những sơ hở trong quá trình tổ chức thực hiện.
Mà một trong những sơ hở đó mà chúng ta thấy đó chính là.
Tất cả những phương án, những biện pháp đảm bảo hết sức chặt chẽ.
Để tránh mọi cái sơ hở cho đối tượng có tư tưởng gian lận.
Hoặc có cái ý đồ xấu không thể thực hiện được.
Một vấn đề tôi cho rằng là.
Dù có cải tiến đến đâu.
Có sử dụng khoa học công nghệ đến đâu.
Thì yếu tố quan trọng vẫn là con người.
Và ở đây con người là con người thực thi các cái nhiệm vụ để đảm bảo tính công bằng giáo dục.
Và qua những vụ án vừa rồi chúng ta thấy rằng là.
Chính những người được trao nhiệm vụ tổ chức đảm bảo tính công bằng trong thi cử ấy.
Vì cái yếu tố vụ lợi.
Vụ lợi cả về tiền bạc, cả về quan hệ, cả về chức vụ.
Cả về tình cảm.
Họ đã móc nối với nhau.
Đang lợi dụng cái kẽ hở đó để tìm mọi cách làm trái các quy định, tạo ra sự bất công.
vâng kính thưa ông
Chúng ta cũng đã nói rằng các em mà có liên quan đến việc nâng khống điểm lên.
Thì cũng sẽ phải trở lại với cái kết quả đúng của mình.
Vâng, còn có một đối tượng khác mà chúng ta không thể không nhắc tới.
Đó là chính là những người ở trong ngành giáo dục đã thực hiện cái hành vi phạm tội này.
Chúng ta thấy những người được giao nhiệm vụ đó.
Họ đã cố tình bằng nhiều động cơ mục đích khác nhau.
Cố tình làm gian lận và đã gây ra một cái hiện tượng tiêu cực mà như dư luận quan tâm.
Và đây chính là hành vi phạm tội.
Cấu thành đầy đủ cái yếu tố tội phạm.
Và ở đây cái tính vụ lợi, ngoài cái tính vụ lợi về vật chất.
Nó còn tác động đến yếu tố xã hội.
Đến cái sách thể bị xâm phạm đến trật tự xã hội, tính công bằng trong giáo dục.
Chính sách của Đảng và Nhà nước trong vấn đề này.
Cho nên là những đối tượng này cần phải bị phát hiện, điều tra, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Nhưng còn một yếu tố nữa mà chúng tôi cho rằng là.
Cũng cần phải làm đến nơi đến chốn.
Đó là những ai mua những đối tượng cán bộ này.
Hành vi phạm tội ấy phải được xử lý cả về phía người thực hiện hành vi đó.
Và kể cả những người ở đây có thể nói là các phụ huynh.
Vì muốn con em mình có thành tích học tập tốt, muốn đỗ đạt.
Đem cái đồng tiền đó móc nối với những cán bộ biến chất trong ngành giáo dục được giao nhiệm vụ này.
Để thực hiện hành vi sai trái.
Và hành vi ấy là hành vi gây án, hành vi phạm tội.
Phải bị xử lý theo luật hình sự.
Rõ ràng rằng hành vi gian lận thi cử này thì sẽ tác động lên tâm lý của thí sinh cũng như là các bậc phụ huynh.
Trong kỳ thi tuyển sinh tới đây.
Chính vì vậy mà ngay sau khi hành vi gian lận thi cử này được công bố.
Thì đồng loạt các trường đại học thì cũng đã lên tiếng về cái việc này.
Và hầu như các hướng thì đều tập trung vào cái việc là chúng ta quản lý thi.
Cũng như là quản lý cái việc chấm điểm thi nó chưa tốt.
Như vậy thì chúng ta cần phải ngăn chặn, triệt tiêu.
Những cái hành vi tương tự sẽ xảy ra trong mùa thi tới.
Vậy theo ông chúng ta cần phải làm những điều gì?
Chúng tôi biết rằng là ngành giáo dục rút kinh nghiệm.
Từ những hiện tượng tiêu cực xảy ra trong thời gian qua.
Cũng đang nỗ lực rất lớn để mà có những cái giải pháp đồng bộ hơn, quyết liệt hơn.
Theo tôi thì tất cả nó phải phụ thuộc vào những cái phương án.
Mà đầu tiên tôi cho rằng là trong thời đại công nghệ hiện nay.
Chúng ta phải sử dụng công nghệ một cách triệt để.
nhưng trong công nghệ thì cũng sẽ phải sử dụng công nghệ một cách triệt đẹp

Vậy thì cũng phải lường tính tất cả các phương án.
Để có thể ngăn chặn người ta sử dụng chính công nghệ để gian lận.
Tôi cho là những cái nhà mà quản lý cũng như nhà khoa học kỹ thuật có thể đủ sức để có thể làm được việc này.
Nhưng cái điều quan trọng hơn cả đó chính là con người.
Vậy thì cái con người từ khâu ra đề, quản lý đề, vận chuyển đề.
Đến coi thi, chấm thi, bảo quản đề thi và nhập điểm.
Tất cả dù có sử dụng máy móc cũng vẫn do con người.
Cho nên việc lựa chọn nhân sự cho từng khâu phải được kiểm tra và được giám sát.
Và bản thân mỗi người mà được tham gia vào cái quá trình thi cử này.
Trong toàn bộ cái khâu thi này thì phải để cao cái lòng tự trọng.
Bên cạnh đó tôi cho là cái việc thanh tra, kiểm tra, giám sát của các cơ quan chức năng.
Kể cả cơ quan công an, cơ quan thanh tra giáo dục.
Cũng như cái người có trách nhiệm ở trong từng cái.
Hội đồng thi.
Hội đồng chấm thi và hội đồng ra đề thi là phải hết sức đề cao trách nhiệm đó.
Làm thường xuyên, liên tục, bài bản và chặt chẽ.
Tôi cho là đồng bộ những giải pháp đó thì nó sẽ góp phần rất là quan trọng.
Trong việc ngăn chặn những hiện tượng tiêu cực trong học hành thi cử.
Vâng, kính thưa ông, nói gì thì nói, thi cử thì phải có sự công bằng, phải không ạ?
Và chính vì vậy thì nhiệm vụ quan trọng của ngành giáo dục của chúng ta hiện nay.
Là cần phải lấp lại những cái khiếm khuyết mà đã bộc lộ ra trong kỳ thi vừa rồi.
Để trả lại sự công bằng cho mỗi mùa thi.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Xin kính mời quý vị, chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với phần dự báo thời tiết ngày 17 tháng 3.
Người dân thủ đô những ngày này đang trải qua hình thái thời tiết điển hình của mùa xuân.
Với mưa xuân và nhiệt độ giảm thấp.
Tuy nhiên, đây có lẽ lại là kiểu thời tiết mà người dân Hà Nội.
Đã mong chờ từ khá lâu sau một mùa Tết âm lịch nóng bức.
Áo rét và khăn ấm vẫn là những thứ mà mọi người cần phải chuẩn bị.
Để giữ ấm trong những ngày này, đặc biệt là đối với người già và trẻ nhỏ.
Trong khi đó thì tại các tỉnh miền núi phía Bắc, nhiệt độ giảm xuống rất sâu.
Có nơi thì chỉ trên dưới 10 độ C.
Đêm và sáng có sương mù dày đặc, nhiều nơi có mưa nhỏ.
Tầm nhìn tại các cung đường miền núi khá là hạn chế.
Quý vị khi lưu thông trên các cung đường này cần phải hết sức lưu ý, đừng chủ quan.
Đường trơn trượt do mưa cũng là một yếu tố đáng phải bàn khi leo núi.
Nam Bộ thì đã gần như là sắp qua hết những ngày nắng nóng.
Nhiệt độ ngày hôm nay theo dự kiến là từ 22 đến 35 độ C.
Bắt đầu xuất hiện những cơn mưa nhỏ để làm dịu không khí hơn.
Tuy nhiên do mưa cũng không được nhiều nên người dân khu vực này.
Vẫn cần phải đề phòng nắng nóng gay gắt.
Hình thái thời tiết này cũng đang khiến khô hạn và xâm nhập mặn tăng cao.
Ảnh hưởng tới cây lúa tại đồng bằng sông Cửu Long.
Thời tiết khá gay gắt cũng đang làm cho người nông dân ở miền Trung điêu đứng.
Bệnh đạo ôn xuất hiện khá nhiều ở Hà Tĩnh, ước tính là khoảng 70 hecta ruộng đã bị nhiễm bệnh.
Bà con cần hết sức cảnh giác, tránh để bệnh tiếp tục lây lan và gây thiệt hại về kinh tế.
Còn bây giờ sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.

Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam.
Sẽ gửi tới quý vị những tin tức đáng chú ý khác.
Xin được mời các phóng viên của trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có công văn khẩn gửi cho Ủy ban nhân dân quận Nhất.
Và các đơn vị liên quan về việc chấm dứt hoạt động của chợ tạm Cô Giang.
Thuộc phường Cô Giang và phường Cầu Ông Lãnh, quận 1 từ trước năm 1900.
Hiện có 349 hộ buôn bán từ 5 giờ đến 13 giờ hàng ngày.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng thống nhất với phương án hỗ trợ đối với các hộ đang kinh doanh tại đây.
Cụ thể, những hộ có giấy chứng nhận kinh doanh, có mã số thuế, thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế.
Doanh thu 18,7 triệu đồng một tháng được hỗ trợ 44 triệu đồng.
Doanh thu 8,2 triệu đồng một tháng được hỗ trợ 39 triệu đồng.
Các hộ không đủ điều kiện theo quy định được hỗ trợ 29 triệu đồng.
Tổng kinh phí thực hiện là hơn 13,8 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân quận 1 đã phát phiếu kê khai các hộ kinh doanh tại chợ từ tháng 6 năm 2000.
Và hầu hết các hộ đã nắm bắt chủ trương chấm dứt hoạt động chợ.
Đồng thời, chính quyền địa phương đã xây dựng phương án chốt chặn.
Không để phát sinh điểm kinh doanh tự phát tại đây.
Được biết từ cuối năm 2017, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có quyết định chấm dứt hoạt động chợ này.
Từ hôm nay ngày 17 tháng 3, Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt ra quân.
Tại các tuyến đường của cửa ngõ thành phố để xử lý lái xe, người ngồi trên ô tô.
Tại vị trí được trang bị dây an toàn nhưng không chịu thắt.
Nghị định 46 năm 2016 quy định lỗi không thắt dây an toàn có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Tuy nhiên, quá trình xử phạt của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Trong đó, chế tài xử phạt chỉ từ 100 đến 200 ngàn đồng nên chưa đủ sức răn đe.
Việc không thắt dây an toàn khi ngồi trên ô tô tiềm ẩn nguy cơ gia tăng thương tích.
Khi xảy ra các vụ va chạm giao thông.
Thế nhưng nhiều người vẫn né tránh, chống chế khi bị kiểm tra.
Do đó, từ hôm nay 17 tháng 3, Cảnh sát giao thông tp hcm sẽ đồng loạt ra quân xử lý lái xe.
Người ngồi trên ô tô được trang bị dây an toàn nhưng không cài đúng quy định.
Để đối phó với những trường hợp né tránh, chống chế thì cảnh sát giao thông sẽ trang bị camera ghi hình.
Để ghi nhận các trường hợp không thắt dây an toàn đối với cả xe du lịch, xe khách.
Liên tiếp trong tuần vừa qua, trên làn dành cho xe hai bánh thuộc đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Địa phận tp hcm xảy ra 3 vụ tai nạn làm cho hai người chết, một người bị thương.
Do việc lắp đặt giải phân cách thiếu khoa học của cơ quan quản lý khiến cho người dân bức xúc.
Sau vụ tai nạn vào tối ngày 12 tháng 3, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm tiến hành thay thế giải phân cách mềm.
Trên làn xe dành cho xe máy thuộc cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây, đồng thời gắn camera.
Quan sát để xử lý tình trạng ô tô đi vào len dành cho xe gắn máy.
Mới đây, tối ngày 15 tháng 3, trên đoạn đường này lại xảy ra vụ người dân tông vào giải phân cách dẫn đến tử vong.
Không biết tại sao đặt cái cục này. Cục này đúng ra đặt chắc là sợ những cái xe mà nó xe hơi nó lòn vô đây đi.
Nên là người ta ngăn ngừa, nhưng ngăn ngừa vậy chẳng khác nào là ảnh hưởng đến cho những cái phương tiện mà lưu thông mà gắn máy thì rất là nguy hiểm. Hai cái lối đi.
Là một bên nhỏ, một bên lớn. Khi mà ví dụ như hai người cùng đến một lúc á.
Ta phải thắng gấp lại để nhường nhau đi qua đây.
Cái bên kia thì hẹp quá không đi được. À.
Lúc trước thì chưa có cái.
Cột kia có bê tông không thôi. À.
Mình hay đi qua ngang qua đường này mà.
Do bị che tầm nhìn, chủ quan.
Đi hàng ngày nhưng mà do tầm nhìn nó xe nó đụng vô phong cách nó ngã vô mà không để ý.
Người ta vô đường này, người ta mỗi lần kẹt xe đi đường này nè, là xe hơi nó sẽ không bị kẹt.
có thi xe hai mươi bốn chỗ mười sáu chỗ người ta bao giờ bị chóng trường hợp
đó nó bị lóc ở ngay giữa

Theo người dân, trước khi xảy ra các vụ tai nạn thương tâm.
Nhiều ô tô bất chấp chạy vào làng đường dành cho xe gắn máy, đặc biệt là giờ cao điểm.
Tình trạng này không chỉ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn mà còn khiến ùn tắc càng thêm kéo dài.
Thế nhưng đa số các trường hợp đều không bị xử phạt.
Thưa quý vị.
Tiếp nối thành công của những năm trước.
Thì hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình tiếp sức người lao động năm 2000.
Đã chính thức được khởi động với sự tham gia của hơn 70 doanh nghiệp.
Có hơn 5.000 vị trí việc làm cần tuyển dụng người lao động ở hầu hết các lĩnh vực.
Như ngân hàng, kinh doanh, giao hàng, sản xuất, lao động phổ thông, lễ tân, bán lẻ, dịch vụ ăn uống.
Trong đó, chương trình tiếp sức người lao động năm nay còn có các hoạt động nổi bật.
Như ký kết với các trường đại học cao đẳng để hỗ trợ tìm kiếm việc làm cho sinh viên.
Sau khi tốt nghiệp, tư vấn hướng nghiệp, trang bị kỹ năng và giải quyết việc làm.
Cho các chiến sĩ hoàn thành nghĩa vụ công an nhân dân và bộ đội xuất ngũ.
Tư vấn hướng nghiệp và giới thiệu việc làm cho các đối tượng đặc thù là thanh niên hoàn lương.
Và thanh niên sau cai nghiện, cũng như tổ chức các chuyến xe miễn phí.
Để đưa đón người lao động tại các tỉnh thành vào tp hcm tìm việc.
Đồng thời ban tổ chức còn bố trí các nhân viên để tư vấn và giới thiệu việc làm.
Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Tp Hcm, Yes Center tại số 4A Phạm Ngọc Thạch.
Phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cũng như tại các bến xe trên địa bàn để hỗ trợ người lao động.